Bệnh lý tim mạch là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong trên toàn thế giới, nhiều hơn cả bệnh lý ung thư, dù là ở các nước đã hay đang phát triển.
Tại Việt Nam, theo thống kê của Bộ Y tế, mỗi năm có khoảng 200.000 người tử vong vì bệnh tim mạch, chiếm 33% ca tử vong.
Tim mạch là bệnh lý xuất hiện âm thầm nhưng dẫn đến nhiều hậu quả nghiêm trọng đối với tính mạng.
Trong những năm trở lại đây, tỷ lệ tử vong do các bệnh tim mạch ngày một tăng ở các nước đang phát triển, trong đó có Việt Nam.
Hiện nay, trung bình cứ 4 người lớn ở Việt Nam có ít nhất từ 1 đến 2 người đã mang nguy cơ mắc bệnh tim mạch.
Bệnh lý tim mạch thường được cho là chỉ gặp ở người lớn tuổi, song trên thực tế, tần suất mắc bệnh ở người trẻ và trung niên cao hơn chúng ta nghĩ.
Nó có thể xảy ra với bất kỳ ai và bất kỳ lứa tuổi nào, và tuổi mắc bệnh cũng ngày càng trẻ hóa.
Người trẻ thường cho rằng họ không có nguy cơ mắc bệnh nên họ thường chủ.
Và không có biện pháp phòng ngừa hợp lý.
dần dần mạng sơ vữa hình thành và làm hẹp lòng mạch
Mạch máu bị lão hóa sẽ dẫn đến là dần dần cái mảng xơ vữa này nó hình thành và nó làm hẹp lòng mạch. Khi mà cái mảng xơ vữa hình thành, hẹp lòng mạch, mất ổn định.
Và mảng xơ vữa đấy vỡ ra, dẫn đến các cái hiện tượng là cái tiểu cầu sẽ đến kết tập vào đấy và hình thành cục máu đông.
Thì nó gây ra hiện tượng nhồi máu cơ tim.
Có thể nói là nhồi máu cơ tim là một trong những cái biến chứng mà nguy hiểm nhất, đe dọa tính mạng người bệnh nhiều nhất.
Các biểu hiện bệnh lý tim mạch.
Khó thở xuất hiện từ từ, tăng lên khi người bệnh gắng sức, đặc biệt khi nằm xuống.
Cảm giác bị đè nặng trong ngực, đau tức ngực là triệu chứng thường gặp của bệnh tim.
Tuy nhiên cũng xuất hiện ở các bệnh lý khác như hô hấp, thần kinh.
Cơ thể bị tích nước, mặt, bàn chân căng phù.
Triệu chứng phù do bệnh tim mạch thường là phù tím, phù mềm.
Dấu hiệu bắt đầu từ hai bàn chân kèm theo tình trạng gan to, tĩnh mạch cổ nổi.
Thường xuyên mệt mỏi kiệt sức.
Cơ thể mệt mỏi, kiệt sức khi thực hiện các hoạt động thường ngày.
Đây là dấu hiệu thiếu máu đến tim, não và phổi.
Ho dai dẳng, khò khè.
Tim bơm máu không đủ để cung cấp cho cơ thể, khiến máu bị ứ lại.
Dịch ứ ở phổi lâu ngày gây tình trạng ho mạn tính, thở khò khè.
Chán ăn, buồn nôn.
Sự tích tụ của dịch trong gan, hệ thống tiêu hóa khiến người bệnh chán ăn và buồn nôn.
Đi tiểu đêm.
Người bệnh suy tim sẽ đi tiểu thường xuyên vào ban đêm do sự chuyển dịch lượng nước tích tụ trong cơ thể, gây phù ở nhiều bộ phận đến thận thông qua các mạch máu.
Nhịp tim nhanh, mạch không đều.
Tim đập với tốc độ nhanh hơn, đánh trống ngực hoặc đập dồn dập.
Thở nhanh, lo lắng, lòng bàn tay đổ mồ hôi.
Chóng mặt, ngất xỉu.
Là triệu chứng thường gặp khi người bệnh bị rối loạn nhịp tim, máu đến não bị gián đoạn.
Những dấu hiệu trên cho biết người bệnh có thể bị suy tim hay bị bệnh động mạch vành tim.
Tuy nhiên, các tổn thương ở tim và mạch máu như mảng xơ vữa động mạch, giãn buông tim, hở van tim đã có từ nhiều năm trước đó.
Điều trị cho tất cả những mặt bệnh về bệnh lý về tim mạch.
Ví dụ như trong nội khoa thì chúng tôi có điều trị cho những bệnh suy tim, rồi những cái bệnh biến chứng của tim mạch như là đột quỵ.
Rồi trong hồi sức cấp cứu chúng tôi cũng triển khai những cái máy như là máy tim phổi máy.
Các cái máy bóng đối xung động mạch chủ, hạ thân nhiệt, tất cả những cái máy móc về lọc thận và lọc máu liên tục.
Thế còn trong ngoại khoa thì tất cả những cái bệnh về tim bẩm sinh và mắc phải đã được tiến hành phẫu thuật tại Bệnh viện Tim Hà Nội và cho cái tỷ lệ thành công rất là cao.
Phẫu thuật cho những em bé từ 900 gram cho đến những cụ già trên 90 tuổi thì đã được tiến hành phẫu thuật thành công tại Bệnh viện Tim Hà Nội.
Mặt khác thì chúng tôi cũng triển khai những cái kỹ thuật mới.
Mũi nhọn trên thế giới, ví dụ như là phẫu thuật tim ít xâm lấn, dùng nội soi để thay van tim, sửa van tim hoặc là phẫu thuật cho những trường hợp tim bẩm sinh.
Với sự phát triển của y học, rất nhiều phương pháp chữa trị mới đã được đưa vào để điều trị cho người mắc các bệnh lý về tim mạch nói chung.
Đáng chú ý là thủ thuật can thiệp mạch vành cấp cứu.
Với quy trình chẩn đoán và điều trị nhanh, kịp giờ vàng của bệnh, ngày càng nhiều bệnh nhân được cứu sống và giảm tối đa được các biến chứng gây tàn phế sau này như suy tim, rối loạn nhịp tim.
Ngoài ra, tim mạch can thiệp phát triển đã giúp điều trị các bệnh lý tim bẩm sinh như thông liên nhĩ, thông liên thất.
Còn ống động mạch rất hiệu quả với biện pháp can thiệp nội mạch gây tê tại chỗ, người bệnh không cần phải gây mê và chịu cuộc phẫu thuật mở xương ức kéo dài như trước đây.
Hiện tại các bệnh viện lớn trong nước đã thực hiện được nhiều kỹ thuật hiện đại, đạt hiệu quả điều trị cao.
Phát huy được lợi thế về trang thiết bị hiện đại, các kỹ thuật tim mạch mới giúp người bệnh được điều trị bằng các phương pháp tối ưu, nhanh phục hồi và đặc biệt thẩm mỹ.
Bệnh tim mạch hiện tại đang trở thành một trong những cái nguyên nhân gây tử vong hàng đầu cho người dân trên thế giới cũng như tại Việt Nam.
Các bệnh lý về tim mạch có một cái điểm đặc biệt đấy là có rất nhiều những người không hề có triệu chứng gì.
Đặc biệt là những cái.
Những người bệnh trẻ tuổi hoặc những nhóm đối tượng như người phụ nữ hoặc là đái tháo đường.
Tuy nhiên thì đối với người bệnh lý tim mạch, mắc bệnh tim mạch thì thường họ có những cái yếu tố nguy cơ.
Ví dụ như là tăng huyết áp, như là đái tháo đường, như là rối loạn lipid máu hoặc là những người hút thuốc lá, thuốc lào nhiều.
Thì đó là những cái yếu tố nguy cơ mà gây ra các bệnh lý về tim mạch.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, 80% các biến cố tim mạch có thể phòng ngừa được nếu chúng ta tầm soát sớm.
Kiểm soát tốt yếu tố nguy cơ và đến cơ sở y tế phù hợp đúng thời điểm.
Nên thực hiện 7 thói quen sau để phòng ngừa các bệnh lý tim mạch như không hút thuốc lá.
Tập thể dục ít nhất 30 phút mỗi ngày, ăn uống khỏe mạnh, ăn nhiều rau xanh, ít chất béo bão hòa.
Giảm lượng muối và rượu bia, kiểm soát cân nặng, huyết áp, đường huyết và cholesterol máu.
Chúng ta thường lo lắng về bệnh ung thư, nhưng quên rằng nguyên nhân gây tử vong hàng đầu là bệnh lý tim mạch.
Ho ra máu thì đi khám mới phát hiện.
Qua đây thì em cũng mong muốn là nhiều người cũng mắc bệnh như em thì cũng đi khám để biết sớm.
Và đừng chủ quan như em, sau này nó vất vả.
Vâng ạ, phòng bệnh là công tác vô cùng quan trọng trong các bệnh tật nói chung và đặc biệt là bệnh lý tim mạch.
Để người dân có kiến thức chủ động phòng bệnh thì bác sĩ có lời khuyên gì cho người dân trong cái lối sống cũng như là chế độ ăn?
Chúng ta chỉ có một trái tim và trái tim khỏe mạnh thì chúng ta sẽ có một đời sống khỏe mạnh.
Đối với các bệnh nhân hoặc là chưa mắc bệnh tim mạch hoặc là đã mắc bệnh tim mạch rồi thì điều quan trọng nhất.
Đó chính là chúng ta phải giữ một tinh thần vui vẻ, thoải mái, lạc quan.
Và hãy nghe theo lời khuyên của bác sĩ, hãy từ bỏ thuốc lá, thuốc lào, hãy tập thể dục.
Nếu như chúng ta có các bệnh lý như huyết áp, tiểu đường, mỡ máu thì hãy tái khám định kỳ.
Để được các bác sĩ tư vấn sử dụng thuốc và không được bỏ thuốc.
Tập thể dục thường xuyên định kỳ tại nhà.
Theo khuyến cáo của Hội Tim mạch Hoa Kỳ thì chúng ta nên tập thể dục ít nhất là 150 phút một tuần.
Tức là khoảng 30 phút một ngày và ít nhất là 5 ngày trong một tuần.
Về chế độ ăn thì chúng ta nên ăn nhiều rau, hoa quả.
Cũng nên là hạn chế các loại đồ xào rán, hạn chế các loại thức ăn mà có nhiều cholesterol.
Ví dụ như là các nội tạng động vật, rồi da gà, da vịt.
Bệnh tật không chừa bất cứ một ai.
Kể cả những người trẻ.
Và nhất là những người trẻ mà có lối sống chưa khoa học lành mạnh.
Ví dụ như là hút thuốc lá, thuốc lào, rồi thì là thừa cân béo phì, rồi thì ít vận động.
Thì những cái người như vậy thì các cái bệnh tật, đặc biệt là các bệnh tim mạch sẽ gõ cửa họ sớm hơn so với những người khác.
Do đó rằng là để chúng ta có một cái trái tim khỏe mạnh cũng như là có một cái đời sống về sau được khỏe mạnh.
Cũng như đỡ làm phiền đến gia đình và con cái chẳng hạn.
Thì những cái người như vậy nên đi khám và sàng lọc.
Các bệnh lý nói chung cũng như là các bệnh lý về tim mạch nói riêng.
Bệnh tim mạch là một trong những bệnh lý nguy hiểm cần chủ động điều trị và phòng ngừa.
Vì vậy khi cơ thể có các dấu hiệu bất thường nên thăm khám càng sớm càng tốt.
Nhằm phát hiện sớm, chữa trị kịp thời, hạn chế các biến chứng nguy hiểm, cần định kỳ đo huyết.